Tại tỉnh Đồng Nai, việc xây dựng trái phép hiện đang diễn ra rầm rộ mà chưa thể giải quyết triệt để.
Không chỉ có vậy, tại đây còn diễn ra tình trạng phân lô bán nền trái phép trên đất trồng cây lâu năm, đất nông nghiệp.
Các hoạt động này diễn ra tràn lan, thách thức pháp luật.
Trong khi đó, chính quyền các địa phương lại chưa thực sự quyết liệt trong xử lý vi phạm đã gây ra nhiều hệ lụy cho phát triển kinh tế, xã hội.
Đường bê tông, hệ thống điện được xây dựng như khu dân cư.
Thế nhưng đây là hạ tầng được xây dựng trái phép để phục vụ phân lô bán nền tại thửa đất số 140.
Thuộc tờ bản đồ số 2, phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa, với diện tích hơn 15.000 m2.
Trong đó 1.000 m hai đất ở nông thôn, còn lại là đất trồng cây lâu năm.
Hàng trăm lô đất đã được đánh số thứ tự để bán trái pháp luật.
Nhiều lô sau khi mua đã được người dân rào lại bằng những cái cọc như thế này.
Theo tôi thì phải xử lý vì làm không đúng theo quy hoạch của nhà nước. Rõ ràng là làm như vậy là sau này là không theo đúng cái quy trình quy hoạch của nhà nước thì cái đường này sẽ bị ngập úng hoặc là khó khăn sau này cho mình cái quy hoạch của nhà nước đưa ra.
Dạo quanh một vòng khu vực giáp danh các khu công nghiệp trên địa bàn phường Tam Phước.
Có thể thấy, tình trạng phân lô bán nền trái phép cũng xảy ra công khai rầm rộ như thách thức pháp luật.
Chính quyền bao che thì thực sự là không có.
Tại vì từ khi bắt đầu mà phát hiện vụ việc là anh em của bên phường và phối hợp với đội trật tự đô thị thành phố.
Thường xuyên kiểm tra và lập.
Hồ sơ xử lý rồi, cương quyết xử lý ngay từ đầu.
Đến giờ phút này là đang chờ thời gian đảm bảo cái quyết định cưỡng chế là.
Ủy ban nhân phường sẽ phối hợp và xử lý cương quyết vấn đề này.
Ngoài phường Tam Phước, tình trạng phân lô bán nền xây dựng trái phép cũng diễn ra nhức nhối trong thời gian dài.
Trên địa bàn các phường vùng ven của thành phố Biên Hòa như Phước Tân, Long Bình Tân, Trảng Dài, Long Bình.
Đây là những phường đông dân, nhu cầu về nhà ở cao, kéo theo đó tình trạng vi phạm trật tự xây dựng cũng diễn ra rất phức tạp.
Đối với Ủy ban thành phố thì quan điểm là những tất cả các công trình trên thành phố mà xây dựng mà vi phạm quy hoạch hoặc là không giấy phép.
Là chỉ đạo cho phường xã và đội quản lý trật tự đô thị kiên quyết xử lý nghiêm.
Để chấn chỉnh tình trạng phân lô bán nền, chính quyền các địa phương ở thành phố Biên Hòa đã cắm những cái biển.
Cảnh báo như thế này để cảnh báo người dân mua đất ở đây là trái pháp luật.
Tuy nhiên, việc này đã bị các đối tượng dùng các vật dụng để bôi, xóa nhòa những cái cảnh báo của chính quyền địa phương.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai từng thẳng thắn nhìn nhận công tác quản lý đất đai trên địa bàn chưa được chặt chẽ.
Tại một số địa phương diễn ra tình trạng tự vẽ ra quy hoạch, bán dự án không có thật, phân lô bán nền đất nông nghiệp và xây dựng trái phép.
Một trong những nguyên nhân đó là những người đứng đầu cấp ủy, chính quyền chưa thực sự quyết liệt trong chỉ đạo các cơ quan chức năng xử lý.
Thực tế có những vi phạm đã rõ ràng phải cưỡng chế, nhưng vì ngại đụng chạm, sợ trách nhiệm nên chính quyền địa phương chưa làm.
Dẫn đến vi phạm kéo dài, gây ra nhiều hệ lụy cho quá trình phát triển kinh tế xã hội.